Xin kính chào quý vị khán giả đã đến với kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, liên quan đến diễn biến nóng của dịch COVID-19 tại Hà Tĩnh.
Tỉnh này vừa ghi nhận thêm 4 trường hợp mắc mới.
Trong đó có một ca trong cộng đồng là tài xế xe khách chạy tuyến Hà Tĩnh Sài Gòn.
Covid-19 tại một số tỉnh miền Trung vẫn còn nhiều diễn biến phức tạp.
Không thể chủ quan lơ là trước đại dịch chính là từ khóa vô cùng quan trọng trong thời điểm này.
Những thông tin nóng nhất sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật trong những video tiếp theo.
Kính mời quý vị cùng chú ý đón xem.
Còn bây giờ xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.